Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tiến hành hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen.
Trong chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen sang thăm Việt Nam.
Và tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới.
Đặc biệt trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ngày 25 tháng 11 năm 1971, 25 tháng 11 2016.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen.
Đã trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Nhất trí tăng cường hợp tác tại các diễn đàn đa phương, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc.
Việt Nam hoan nghênh Đan Mạch tăng cường hợp tác và hỗ trợ ASEAN thời gian qua.
Và mong muốn hai bên sớm triển khai các hoạt động.
Hợp tác cụ thể, nhất là trong các lĩnh vực an ninh biển, xây dựng thể chế.
Chia sẻ kinh nghiệm giải quyết hòa bình các tranh chấp, hợp tác kết nối.
Phát triển cơ sở hạ tầng, giáo dục, nông nghiệp, công nghệ xanh và ứng phó với biến đổi khí hậu.